Sáng ngày 13 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Vụ sự cố y khoa tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình xảy ra vào hồi tháng 5 năm 2000.
Trước đó tháng 1 năm 2019, trong phiên tòa xét xử sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân.
Thành phố Hòa Bình đã tuyên án đối với 7 bị cáo liên quan đến tội vô ý làm chết người.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra vào ngày 29 tháng 5 năm 2000.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình, làm 9 bệnh nhân tử vong.
Tuy nhiên, tại phiên phúc thẩm này, do vắng mặt người bào chữa cho bị cáo Hoàng Công Lương.
Là luật sư Hoàng Văn Hướng, Văn phòng luật sư Hoàng Hưng thuộc đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Có đơn xin hoãn phiên tòa.
Bên cạnh đó, những người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến vụ án như ông Nguyễn Mạnh Linh.
Bà Phạm Thị Huyền đều vắng mặt không có lý do.
Vì vậy, hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa và thời gian mở lại phiên tòa xét xử vụ án dự kiến rơi vào ngày 12 tháng 6 năm 2000.